Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu đoàn công tác Bộ Quốc phòng đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Hòa Bình.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng nhấn mạnh, năm 2020 là năm có ý nghĩa rất quan trọng, quyết định hoàn thành toàn diện mục tiêu, nhiệm vụ nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, là năm tổ chức Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Năm Việt Nam đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN và là Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Bộ trưởng đề nghị tỉnh Hòa Bình cần tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm, quán triệt thực hiện nghiêm túc chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước về quân sự quốc phòng.
Trước đó, Bộ trưởng Quốc phòng Ngô Xuân Lịch đã thăm và trồng cây lưu niệm tại Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hòa Bình.